Vào chiều ngày hôm qua, 9 tháng 11, phiên tòa xét xử vụ án tiếp tục xét hỏi bị cáo Phạm Thị Hương.
Trú tại tp hcm, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Thanh Bình.
Theo cáo trạng, qua giới thiệu, Phan Thanh Hữu đã đồng ý và chỉ đạo Nguyễn Hữu Tứ.
Bán xăng nhập lậu cho Phạm Thị Hương.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Hương đã mua gần 8 triệu lít xăng nhập lậu của Nguyễn Hữu Tứ đưa về bán.
Thu lợi bất chính hơn 4 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Gương đồng ý với nội dung cáo trạng, bị truy tố tội buôn lậu.
Đồng thời bày tỏ sự ăn năn hối hận, xin được khoan hồng.
Mua bán và vận chuyển trái phép 1,1 kg ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng Trương Duy Giáp, chú tại tỉnh Nam Định và Bùi Hữu Điều, chú tại tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Vào chiều ngày 2 tháng 11, trên quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Tự Tân.
Huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, lực lượng chức năng bắt quả tang Giáp.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét trên người và nơi ở của đối tượng.
Thu giữ 1,1 kg ma túy tổng hợp, một cân điện tử, 6 bình khí N2O.
Giáp khai nhận mua và vận chuyển số ma túy trên để bán cho một số quán bar karaoke.
Trên địa bàn các tỉnh Ninh Bình, Nam Định và Thái Bình.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ Bùi Hữu Điều, thu giữ hai túi ketamin.
viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật có liên quan.
Được biết, Giáp là đối tượng đã có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mua bán và vận chuyển 1,1 kg ma túy tổng hợp, hai đối tượng Trương Duy Giáp trú tại tỉnh Nam Định và Bùi Hữu Điều trú tại tỉnh Ninh Bình vừa bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố. Khoảng 13 h ngày 2 tháng 11, trên quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Tự Tân, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Trương Duy Giáp đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét trên người và nơi ở của đối tượng, thu giữ 1,1 kg ma túy tổng hợp.
Một cân điện tử, 6 bình đựng khí N2O, 3 điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận mua và vận chuyển số ma túy trên để bán cho một số quán bar karaoke.
Trên địa bàn các tỉnh Ninh Bình, Nam Định và Thái Bình.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ Bùi Hữu Điều, thu giữ hai túi ketamin, 8 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật có liên quan.
Được biết, Trương Duy Giáp là đối tượng đã từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa chuyển hồ sơ và đối tượng Nguyễn Hồng Dũng, 26 tuổi.
Trú tại xã Ea Ninh, huyện Chư Quynh, cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 19 tháng 9, do bức xúc về việc bị đánh trước đó.
Nên Dũng đã nảy sinh ý định đi tìm anh Nguyễn Quang Thành Tài chú cùng xã để trả thù.
Dũng vào bếp lấy một con dao rồi điều khiển xe máy đi đến quán internet tại thôn 22 xã Ea Ninh để tìm anh Tài.
Thấy anh Tài, Dũng chém nhiều nhát vào đầu, tay và ngực của anh Tài.
Anh Tài được đưa đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 29.
Sau khi gây án, Dũng đã đến công an xã Ea Ninh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào lúc 12 h 30 phút ngày 29 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang các đối tượng.
Trên đang tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ấp Nhà Thờ, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, thu giữ 3 hột xí ngầu.
Tiền trên chiếu bạc là 1.700.000 đồng, kiểm tra xung quanh và trên người các đối tượng là trên 40 triệu đồng và ba xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi ván đặt cược từ 20.000 đồng đến 500.000 đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các tự viện.
Đối tượng gây án lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác, nhất là trong thời điểm mưa bão, phản ánh tại tỉnh Bình Định.
Cách nay hơn một tháng, chùa Gia Khánh ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bị kẻ trộm đột nhập trộm số tiền 222 triệu đồng.
Mặc dù chùa có gắn nhiều camera an ninh, nhưng kẻ gian đã theo dõi quy luật hoạt động của chùa.
Và chọn thời điểm các tu sĩ tập trung hành lễ trên chánh điện để gây án. Tối hôm đó tôi tụng kinh xuống thấy mất tiền.
Cửa cho nên điện ông đệ tử cũng mất là 220.
Vài ngày sau khi xảy ra sự việc trên, công an huyện Tuy Phước đã làm rõ thủ phạm là Nguyễn Quang Hải, 38 tuổi.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng tội phạm cũng gia tăng hoạt động, đặc biệt là tội phạm về tàng trữ và sử dụng chất ma túy. Tuổi đời còn rất trẻ, đối tượng Phạm Thị Ngọc Ánh mới 17 tuổi đã nghiện ma túy tổng hợp. Ngày 14 tháng 10, khi Ánh đang trên đường mua ma túy và tìm địa chỉ để tổ chức sử dụng ma túy tại địa bàn huyện Hoài Đức, thì bị công an xã Vân Côn phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Hoài Đức phát hiện bắt giữ. Đối tượng là mặc dù là chưa đến 18 tuổi, là 26 tháng 11 này thì đủ 18 tuổi, nhưng mà cái việc hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy là số lượng rất là lớn, thì bắt giữ.
Đó là Nguyễn Ngọc Cảnh, chú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cơ quan điều tra làm rõ Cảnh còn là thủ phạm của nhiều vụ trộm khác.
Tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Theo Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Định.
Nếu như trước đây, kẻ gian vào chùa thường nhằm vào những pho tượng cổ hoặc tượng bằng đồng.
Thì nay đối tượng chủ yếu cậy cửa phòng trộm tiền, trộm xe máy.
Và cái thời gian thì vào để lấy cắp các thủ xương là bất định.
Có thể là buổi trưa hoặc là buổi tối khuya.
Hay là các chùa.
Thì nếu có điều kiện chúng ta nên trang bị các loại camera.
Để giúp cho ban an ninh khi mà có chuyện ta xử lý tốt hơn.
Khi trường hợp mà nếu chúng ta phát hiện các đối tượng đó vào.
Thì tốt nhất chúng ta nên phối hợp nhiều người.
Để chúng ta tìm cách ngăn cản.
Nếu như chúng ta ở một mình thì nên.
Điện thoại báo.
Các cơ quan, nhất là bên an ninh, công an để giúp mình.
Các tự viện thường có khuôn viên rộng, không gian thoáng đãng.
Tường rào cổng ngõ không quá chú trọng đến việc ngăn chặn kẻ gian.
Lúc hành lễ đông người hay trong đêm khuya vắng.
Đều là thời điểm mà kẻ gian có thể lợi dụng trà trộn, đột nhập trộm cắp.
Từ thực tế trên cho thấy.
Việc chủ động ngăn ngừa là hết sức cần thiết.
Nhất là trong thời điểm mưa bão.
Không chỉ để bảo vệ an toàn tài sản.
Mà còn gìn giữ sự tôn nghiêm nơi cửa thiền.
Cũng trong ngày hôm qua, một vụ tai nạn giữa xe máy và xe máy điện.
Cũng xảy ra trên đường trục hướng phía Nam Hà Nội.
Đoạn qua xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Sau cú tông mạnh thì bốn người trên hai phương tiện văng ra đường.
Một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương nặng.
Tại hiện trường, hai phương tiện biến dạng hoàn toàn.
Ở làn đường hướng Hà Đông, Thanh Oai.
Bốn nạn nhân gồm hai nam và hai nữ văng ra giữa đường.
Một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Quân y 103.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn.
Đội cảnh sát giao thông số 10, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội.
Đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với công an xã Cự Khê khám nghiệm hiện trường, xác định nguyên nhân.